Hành động trả thù đời của Nghĩa.
Bắt đầu từ việc nhằm vào khách làng chơi.
Rồi mày cũng sẽ chết dần.
Chết mòn như tao thôi.
Bao cao su lúc nãy đã được xử lý.
Có lành lặn gì đâu.
Hành vi đầu tiên.
Thực hiện cái ý đồ trả thù đó.
Là nhằm vào những người đàn ông.
Khi mà cô đã quyết tâm sắp đặt.
Để gieo cái bệnh tật.
Cho những người đàn ông.
Với một cái ý tưởng rằng.
Một cái ý định rằng là gì?

Rồi tất cả những người đàn ông.
Mà qua cái bàn tay của cô.
Sẽ phải gánh chịu những bệnh tật như cô.
Để rồi cũng sẽ phải.
Từ từ từ từ.
Đối mặt với lại cái chết.
Đến dần với họ.
Cô hoàn toàn hả hê với cái suy nghĩ đó.
Và cô đang làm được.
Nghĩa tiếp tục trả thù đời.
Bằng việc trở thành bà trùm.
Trong đường dây mua bán người.
Chị về đợt này có được lâu không ạ?
Đợt này chị về cũng vội, không có nhiều thời gian. Chị muốn hai thằng là cánh tay đắc lực của chị.

Việc như thế nào chị không cần phải nhắc lại nữa.
Cứ tìm được những đứa mà từ
Đến 22 tuổi là tốt nhất.
Càng đẹp chị càng thích.
Vâng, em hiểu rồi ạ. Ừ.
Tập trung vào hai loại.
Thứ nhất, đó là những đứa.
Chân chất nhưng gia đình khó khăn.
Biết yêu thương gia đình.
Muốn kiếm tiền gửi về nhà.
Cứ bảo chúng nó sang đấy.
Chị sẽ tìm việc làm thêm như là dệt may, bán hàng.
Có thu nhập cao từ 15 đến 20.
10 triệu một tháng.
Loại thứ hai.
Đó là những cái con mà thích đua đòi ăn chơi.
Lười học, lười làm.
Chịu khó đầu tư chút ít.
Đưa chúng nó đi karaoke.
Và quán bar.
Rồi bảo sang Nam Ninh mua sắm.
Nhưng dẫn thẳng đến gặp chị.
Ok, em biết rồi.
Mỗi đứa tùy vào mức độ đẹp đến đâu.
Cứ đưa sang là hai thằng có 10 đến 15 triệu để tiêu.
Biết đâu sau này.
Chúng nó làm ăn khấm khá.
Hay lấy chồng giàu có bên đó.
Chúng nó lại nhớ đến hai thằng.
Vâng, bọn em biết rồi ạ.
Khi nào có khứa gọi điện trước cho chị.
Chị sẽ bảo thằng Hùng đón hai đứa ở cửa khẩu Tân Thanh.
Đến giờ rồi, chị phải đi đây.
Em chào chị.
Chị đi ạ.